Quân đội Mỹ vừa bắt đầu chuyển các bộ phận của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Tới địa điểm theo kế hoạch tại Hàn Quốc, trong bối cảnh căng thẳng đang leo thang.
Liên quan tới chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Các xe tải chở các bộ phận của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Đã vào tới khu vực trước kia từng là một sân gôn ở Seongju, ở khu vực phía nam Hàn Quốc.
Tuy nhiên, quan chức Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng như giới chức quân đội Mỹ.
Đến nay vẫn chưa xác nhận thông tin này.
Mỹ đã bắt đầu di chuyển những bộ phận đầu tiên trong hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối.
Tới lãnh thổ Hàn Quốc hồi đầu tháng 3 vừa qua sau khi Triều Tiên tiến hành thử 4 quả tên lửa đạn đạo.
Trước đó, Mỹ và Hàn Quốc nhất trí triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tân tiến này.
Nhằm phản ứng trước các mối đe dọa từ Triều Tiên.
Tuy nhiên, phía Trung Quốc cho rằng việc triển khai này không giúp ích nhiều trong việc ngăn chặn Triều Tiên.
Mà thậm chí còn có thể gây bất ổn cho tình hình an ninh khu vực.